Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Do chịu tác động của vùng hội tụ nhiệt đới.
Ở Trung Trung Bộ kết hợp với gió đông nam ẩm.
Từ biển vào.
Nên trong đêm nay có mưa rào và rông.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Tập trung nhiều tại khu vực ven biển.
Và đồng bằng.
Sau đó từ ngày mai thì khi các hình thế gây mưa suy yếu.
Mưa sẽ có xu hướng giảm dần.
Chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi với lượng không đáng kể.
Vào lúc chiều tối và sáng sớm.
Do mưa giảm nên nền nhiệt độ trên khu vực.
Có xu hướng tăng nhẹ.
Đêm nay và ngày mai chỉ ở mức là từ 23 đến 32 độ.
Và sau đó sẽ tăng nhẹ trong thời đoạn tiếp theo.
Còn tại các tỉnh thành.
Thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Tuy mưa cũng có xu hướng giảm.
Nhưng tại đây vẫn chịu tác động của hội tụ gió.
Nên trong cả 3 ngày tới đều sẽ có mưa rông.
Vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là tố lốc hay là gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Nên nhiệt độ trên khu vực cũng có xu hướng tăng nhẹ, trưa chiều ngày mai ở mức là 29 đến 32.
Và sẽ tăng nhẹ trong thời đoạn tiếp theo.
Tại Trung Bộ, bão số 5 đã suy yếu.
Nhưng tại đây vẫn chịu tác động.
Của giải hội tụ nhiệt đới.
Nên sẽ vẫn có mưa tại các tỉnh.
Từ khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Nên người dân cần đề cao cảnh giác.
Với nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất.
Hay là ngập úng ở vùng trũng thấp.
Mưa nhiều nên mức nhiệt cao nhất ngày mai.
Chỉ xung quanh ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Sau đó sang ngày 16 thì mưa giảm nhanh.
Ở diện vài nơi.
Nên nhiệt độ sẽ tăng nhẹ.
Chỉ riêng các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An.
Vẫn có mưa rải rác do nhiễu động gió.
Từ biển di chuyển vào.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận.
Và Bình Thuận trong hôm nay.
Vẫn có mưa rào và rông ở diện giải rác.
Từ mai thì mưa sẽ giảm về diện vài nơi.
Đến ngày 17, thời tiết sẽ tạnh giáo hẳn.
Mưa hầu như là không xảy ra.
Do mưa giảm nên nền nhiệt độ trên khu vực.
Cũng sẽ tăng nhẹ, giao động ở mức là hai mươi bốn.
Đến 34 độ.
Thời tiết nhìn chung là sẽ thuận lợi hơn.
Cho các hoạt động sản xuất của người dân.
Vùng cao Tây Nguyên chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam.
Nên trong đêm nay tiếp tục có mưa rông trên diện rộng.
Trong cơn rông thì cần đề phòng.
Với tô lốc và gió giật mạnh.
Từ mai thì mưa sẽ có xu hướng giảm nhanh.
Nhưng hình thế giảm mưa chỉ là tạm thời.
Bởi sang chiều tối ngày 17.
Với sự thiết lập của giải mây rông.
Qua Nam Trung Bộ.
Mưa sẽ gia tăng và kéo dài nhiều ngày tiếp theo.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực.
Giao động ở mức là từ 20 đến 33 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong hôm nay vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng.
Thời tiết cực đoan như là tố lốc hay là gió giật mạnh.
Từ ngày mai thì mưa sẽ giảm.
Nhưng đến chiều tối ngày mười bảy.
Thì mưa sẽ là tăng trở lại.
Nên nhiệt độ trên khu vực này vẫn chưa có nhiều biến đổi.
Cao nhất trong cả 3 ngày tới.
ở mức là ba mươi một đến ba mươi bốn độ